Theo rà soát sơ bộ của ngành y tế tỉnh Tuyên Quang, tính đến 20 giờ ngày 10 tháng 4, trên địa bàn tỉnh đã có 96 trường hợp tiếp xúc gần với người nhà, là trường hợp F1 với bệnh nhân 243 ở thôn Hạ Lôi, xã Mê Linh, huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Năm trường hợp cách ly tập trung, 18 trường hợp cách ly tại nhà và một trường hợp cách ly tại cơ sở y tế.
Đã có 17 trường hợp được lấy mẫu xét nghiệm, trong đó có 5 trường hợp kết quả âm tính, 12 trường hợp đang chờ kết quả.